Các nội dung chương trình hợp tác, tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai, giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn hiện đại, phối hợp thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cán bộ học viên Bộ Công an Việt Nam tại Belarus và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng, tập huấn.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Sinyavsky Vadim Ivanovich đã ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Cần xác định rõ hơn nữa việc thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Gắn liền với việc thực hiện quyết liệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt và phải được thực hiện một cách nghiêm túc, đồng bộ, bài bản và sâu sắc trong suốt nhiệm kỳ và thời gian tới.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội thảo khoa học cấp quốc gia Công an Nhân dân với việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Được Bộ Công an, Hội đồng Lý luận Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Hội thảo được tổ chức nhằm đánh giá toàn diện những kết quả lực lượng công an nhân dân đạt được trong gần nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Hơn 105 báo cáo tham luận chất lượng cùng 17 tham luận trực tiếp tại hội thảo đã đánh giá một cách thẳng thắn việc tổ chức nghiên cứu học tập.
Quán triệt tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 trong từng cấp, từng đơn vị và tại từng địa phương với các lộ trình triển khai và hình thức phù hợp khoa học.
Trên cơ sở đó đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của các cấp ủy, tổ chức đảng tại cơ sở.
Đồng thời mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ nắm vững và vận dụng linh hoạt sáng tạo trong thực tiễn công tác chiến đấu nửa đầu nhiệm kỳ qua.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, từ thực tiễn những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai nghị quyết.
Thời gian tới cần kiên quyết khắc phục những điều này trên cơ sở nghiên cứu những mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Cùng với quyết tâm dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung và khát vọng phát triển của cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng đề nghị cần tiếp tục quán triệt, đẩy mạnh triển khai thực hiện những nhiệm vụ giải pháp đã đề cập trong đề án số 06 của Đảng ủy Công an Trung ương và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an các đơn vị địa phương cần thực hiện tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền, huy động các nguồn lực và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân, trọng tâm là nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an cơ sở, tập trung hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã xác định trong giai đoạn tiếp theo.
Chiều nay tại Công an tỉnh Phú Thọ, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự có đồng chí Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động Đại tá Phạm Trường Giang, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đến nhận công tác giữ chức vụ Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời, công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Minh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Phát biểu tại lễ công bố, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận quá trình cống hiến của Đại tá Phạm Trường Giang và Đại tá Nguyễn Minh Tuấn.
Mong muốn trên cương vị công tác mới, Đại tá Phạm Trường Giang sẽ tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc, làm cầu nối giúp đỡ Công an tỉnh Phú Thọ hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Đối với tân giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ Nguyễn Minh Tuấn, với bản lĩnh chính trị vững vàng, bề dày kinh nghiệm trong công tác, sẽ chung tay góp sức cùng với Đảng bộ, nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.

Đổi đoàn các cấp. Trong đó, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận, tham khảo nhiều kinh nghiệm quý báu của Belarus để xây dựng chương trình, giáo trình, áp dụng những phương pháp giảng dạy hiện đại, có hiệu quả cao, sát thực tiễn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.

Đây chính là động lực tạo sức lan tỏa để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.